Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Thì tính đến 18 giờ ngày hôm nay, ngày 21 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là đã qua 35 ngày, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Và thêm một thông tin tích cực nữa, đó là có thêm hai bệnh nhân điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Được công bố khỏi bệnh và nâng tổng số bệnh nhân được chữa khỏi lên mức là 266 trên tổng số là 324 ca mắc trên toàn quốc.
Trong 324 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 266 ca, chiếm tỷ lệ 82%.
Số ca còn dương tính với SARS-CoV-2 là 50 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 4 ca, chiếm 1%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 4 ca, chiếm tỷ lệ 1%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.
Người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 307 người, chiếm 2%.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 7.633 người, chiếm 59.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 5.047 người, chiếm 39.